Thưa quý vị và các bạn, thắng lợi của cách mạng tháng 8 và sự ra đời của bản tuyên ngôn độc lập ngày 2 tháng 9 năm 1945 đã mở ra một kỷ nguyên mới trong lịch sử, kỷ nguyên độc lập và tự do của dân tộc, kỷ nguyên chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Trong bản tuyên ngôn độc lập bất hủ, Chủ tịch Hồ Chí Minh không chỉ khẳng định quyền con người, quyền dân tộc độc lập mà còn chứa đựng những giá trị thời đại to lớn, được coi là bản tuyên ngôn nhân quyền của các dân tộc thuộc địa trên toàn thế giới.
Quảng trường Ba Đình lịch sử, ngày 2 tháng 9 năm 1945. Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập do chính người chuẩn bị, trịnh trọng tuyên bố trước toàn thể thế giới về sự ra đời của một nhà nước mới, nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bản tuyên ngôn độc lập chỉ có trên 1.200 từ, nhưng trong đó kết tinh tất cả giá trị về truyền thống lịch sử, giá trị về văn hóa.
Giá trị về tinh thần yêu nước, đấu tranh bất khuất của dân tộc ta, khẳng định về quyền con người và quyền của mỗi dân tộc. Tất cả mọi người đều sinh ra có quyền bình đẳng, tạo hóa cho họ những quyền không ai có thể xâm phạm được. Trong những quyền ấy có quyền được sống, quyền tự do và quyền mưu cầu hạnh phúc. Từ quyền con người, Bác khái quát thành cái quyền dân tộc, đặt nó trong mối quan hệ rất chặt chẽ. Dân tộc.

bản tuyên ngôn độc lập chỉ có trên một hai trăm linh từ nhưng trong đó kết tinh tất cả giá trị về truyền thống lịch sử giá trị về tinh thần yêu nước đấu tranh bất quất của dân tộc